Cảnh sát Brazil đã bắt giữ một nam đối tượng sau khi nghi can này cướp một xe khách và bắn vào hai người.
Tại một bến xe ở thành phố Rio de Janeiro trước khi giam giữ 17 người làm con tin trong khoảng 3 giờ.
Người phát ngôn cảnh sát Rio de Janeiro cho biết đối tượng trên không được nhà chức trách công bố danh tính đã đầu thú.
Hiện đối tượng đã bị bắt và toàn bộ các con tin gồm cả người già và trẻ em đều đã được phóng thích.
Cũng theo cảnh sát, hai người bị thương đã được chăm sóc y tế, trong đó một người phải nhập viện để điều trị.
Trước đó, thông báo của bến xe Rio cũng cho biết đã tạm dừng toàn bộ hoạt động theo yêu cầu của cảnh sát.
Các vụ trộm và cướp nhằm vào xe khách gần bến xe chính ở Rio đã trở nên phổ biến kể từ đầu năm đến nay.
Một số nguồn tin địa phương cho hay đối tượng trên đang bị cảnh sát truy nã và tìm cách trốn khỏi Rio bằng xe khách.
Tuy nhiên, nhà chức trách đã không xác nhận thông tin này.
Quân đội Sudan tuyên bố đã giành quyền kiểm soát trụ sở đài phát thanh và truyền hình quốc gia từ tay lực lượng bán vũ trang RSF đối địch.
Động thái này được đánh giá là tiến triển rất đáng kể trong cuộc xung đột 11 tháng qua giữa hai bên.
Theo hình ảnh được quân đội Sudan đăng tải, lực lượng này đã thu giữ nhiều phương tiện và vũ khí trong khu vực gần với tòa nhà trụ sở đài phát thanh và truyền hình ở phía tây bắc thủ đô Khartoum.
Trước đó, tòa nhà này đã bị lực lượng RSF chiếm giữ kể từ khi xung đột nổ ra giữa hai bên hồi giữa tháng 4 năm ngoái.
Việc chiếm giữ trụ sở cơ quan phát thanh truyền hình quốc gia sẽ mở rộng quyền kiểm soát của quân đội ở phía bắc thành phố Omdurman, dọc bên bờ sông Nin, trong khi RSF vẫn duy trì kiểm soát tại phía nam và tây của thành phố.
Dù Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 8 tháng 3 đã thông qua nghị quyết kêu gọi các bên liên quan tại Sudan dừng ngay lập tức các hành động thù địch trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Song quân đội Sudan cùng ngày khẳng định sẽ quét sạch lực lượng đối lập ra khỏi khu vực thủ đô. Xung đột tại Sudan đến nay đã khiến hơn 13.000 người thiệt mạng.
Trong bối cảnh bắt đầu tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo, các quốc gia và tổ chức quốc tế đang nỗ lực đẩy nhanh viện trợ nhân đạo cho người dân Gaza.
Chương trình Lương thực Thế giới WFP hôm qua thông báo hàng cứu trợ đủ dùng cho 25.000 người lần đầu tiên vào được thành phố Gaza sau nhiều tuần.
Thông tin trên xuất hiện tại thời điểm các tổ chức nhân đạo Liên Hợp Quốc hoan nghênh thông báo của ngày.
Về việc tàu cứu trợ Open Arms đã rời cảng ở Síp để cập bến Gaza mang theo 200 tấn hàng viện trợ.
Tuy nhiên, nguồn hàng bằng đường biển này không thể thay thế việc chuyên chở bằng đường bộ đối với Gaza khi cư dân tại đây đứng trước nguy cơ nạn đói.
Looting and Israeli protesters at the Egypt-Gaza crossing, and the U.S. Trong một diễn biến liên quan, 4 tàu của quân đội Mỹ đã rời căn cứ ở bang Virginia, mang theo khoảng 100 binh sĩ và thiết bị cần thiết để xây dựng một cảng tạm thời bên bờ biển Gaza nhằm chuyển hàng viện trợ khẩn cấp cho người Palestine. port along Gaza's coast to receive humanitarian assistance. That's according to U.S. officials who said the plan would be an
Thưa quý vị.
Hàng triệu tín đồ Hồi giáo trên khắp thế giới đã bắt đầu đón tháng lễ Ramadan năm 2024 với những nghi lễ linh thiêng được tổ chức tại các thánh đường trong dịp lễ quan trọng của người Hồi giáo.
Nhằm hưởng ứng tháng ăn chay Ramadan, người dân Ai Cập cũng nô nức đến các khu chợ ở thủ đô Cairo mua những chiếc đèn lồng đầy màu sắc để trang trí nhà cửa và không gian công cộng.
Các đồ trang trí theo chủ đề Ramadan được trang hoàng khắp thành phố trong thời gian đặc biệt này.
Đèn lồng bằng kim loại và thủy tinh thủ công được gọi là fanus là một trong những đồ vật phổ biến nhất được người Ai Cập sử dụng trong nhiều thế kỷ.
Theo nghi lễ của người Ai Cập, lễ Ramadan phải có đèn lồng. Chúng tôi sẽ không cảm nhận được bầu không khí Ramadan nếu không có đèn lồng.
Đèn lồng Fanus xuất hiện ở Ai Cập khoảng hơn 1.100 năm trước.
Vào dịp lễ Ramadan, người dân lại mua đèn lồng về để trang trí nhà cửa, đường phố.

Đèn lồng Fanus đơn giản rơi vào 2 đến 3 đô la Mỹ. Những chiếc lớn hơn, trang trí cầu kỳ hơn hoặc theo mẫu đặt hàng sẽ có giá cao hơn.
Thực tế thì đèn lồng truyền thống có giá khá đắt, nhưng đây là biểu tượng của tháng lễ Ramadan và chúng tôi không thể thay đổi.
Trên thực tế, việc sử dụng Fanous Ramadan không liên quan đến các nghi lễ tôn giáo, nhưng nó đã trở thành biểu tượng của sự hân hoan, vui vẻ và truyền thống đáng quý trong tháng Ramadan ở Ai Cập.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố một gói viện trợ quân sự khác cho Ukraine trị giá 300 triệu đô la Mỹ, bao gồm đạn pháo, tên lửa phòng không, hệ thống chống thiết giáp và nhiều loại vũ khí khí tài khác.
Gói viện trợ mới của Mỹ dành cho Ukraine được công bố sau khi Nhà Trắng trong những tháng qua liên tục cảnh báo không còn tiền để tiếp tục viện trợ cho Ukraine do Quốc hội Mỹ chưa thông qua ngân sách bổ sung.
Các quan chức trong chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết số tiền trong gói viện trợ mới nhất là khoản tiết kiệm từ các hợp đồng bán vũ khí của Mỹ.
Gói viện trợ này bao gồm đạn pháo và tên lửa phòng không và một số thiết bị quân sự khác.
Bộ Quốc phòng Mỹ hiện còn khoảng 4 tỷ đô la vũ khí và thiết bị quân sự cho Ukraine từ kho dự trữ của cơ quan này.
Tuy nhiên, Lầu Năm Góc vẫn lưỡng lự trong việc sử dụng khoản tiền này vì hiện chưa có ngân sách để lấp đầy kho dự trữ của Mỹ.
Nghị viện châu Âu EP đã thông qua một đạo luật mới yêu cầu các quốc gia thành viên thúc đẩy việc cải tạo các tòa nhà để tiết kiệm năng lượng hơn và giảm lượng khí thải carbon của Liên minh châu Âu EU.
Tổng cộng 370 nghị sĩ đã bỏ phiếu ủng hộ dự luật, trong khi 199 người phản đối và 46 người bỏ phiếu trắng. For dozens of public buildings. The program has
Các tòa nhà sử dụng 40% tổng năng lượng tiêu thụ của toàn EU và hầu hết được sưởi ấm bằng nhiên liệu hóa thạch.
Các quy định mới sẽ dẫn đến việc nâng cấp các tòa nhà để sử dụng ít năng lượng hơn.
Đồng thời nhằm giúp các quốc gia nhanh chóng thoát khỏi sự phụ thuộc vào khí đốt nhập khẩu từ Nga và hạn chế hóa đơn của các hộ gia đình.
Theo luật mới, 27 quốc gia thành viên EU sẽ phải áp dụng các tiêu chuẩn mới cho các tòa nhà không phải nhà ở.
Như văn phòng hoặc bệnh viện và có thể sử dụng nguồn vốn của EU để giúp chúng tiết kiệm năng lượng hơn.
Các tiêu chuẩn này cũng có thể áp dụng cho các tòa nhà dân cư, nhưng sẽ không có nghĩa vụ phải cải tạo đối với từng chủ nhà.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tổng giám đốc IAEA hôm qua đã tới Nhật Bản để tiếp tục phân tích ảnh hưởng của nước thải nhiễm phóng xạ đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Tổng giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi đề nghị hỗ trợ tăng cường năng lực hạt nhân của Nhật Bản.
Vào thời điểm nước này đang tìm cách thúc đẩy sử dụng năng lượng hạt nhân.
Theo kế hoạch, ông Grossi sẽ đến thăm nhà máy điện hạt nhân Fukushima để kiểm tra việc xả nước thải phóng xạ đã qua xử lý của nhà máy này.
Cũng như gặp gỡ ngư dân và đại diện địa phương.
Vào năm 2023, Nhật Bản đã nhận được sự phê chuẩn của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA về kế hoạch xả nước thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển.
Sau 2 năm đánh giá, IAEA cho biết kế hoạch của Nhật Bản nhằm xả thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima nằm trong tiêu chuẩn an toàn quốc tế.
Việc xả thải này sẽ gây tác động phóng xạ không đáng kể đối với con người và môi trường.
Đồng thời, IAEA sẽ bố trí nhân viên tại nhà máy Fukushima để giám sát việc xả thải.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết Nhật Bản sẽ tiếp tục giải thích cho người dân và cộng đồng quốc tế một cách minh bạch dựa trên các bằng chứng khoa học.
Trong báo cáo thị trường dầu mỏ hàng tháng vừa được công bố, Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đã giữ nguyên các mức dự báo tăng trưởng nhu cầu dầu toàn cầu trong năm 2024 và 2025.
Đồng thời nâng dự báo tăng trưởng của kinh tế thế giới trong năm nay với nhận định đạt tăng trưởng khởi sắc hơn của các nền kinh tế Mỹ và Ấn Độ.
Báo cáo mới nhất của OPEC dự báo tăng trưởng nhu cầu dầu của thế giới trong năm 2024 và 2025 sẽ lần lượt ghi nhận 2,2 triệu thùng một ngày và 1,8 triệu thùng một ngày, không thay đổi so với các mức dự báo được đưa ra trong báo cáo tháng trước.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA trước đó dự báo nhu cầu dầu thế giới sẽ chỉ tăng 1,2 triệu thùng một ngày trong năm 2024 do mức tiêu thụ của Trung Quốc chậm lại.
Trong báo cáo tháng 3, OPEC đã nâng mức dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu trong năm nay lên 2,8.
Từ mức dự báo tăng 2,7% được đưa ra trước đó.
OPEC dự báo sản lượng dầu thô năm 2024 của các nước ngoài OPEC sẽ tăng 1,1 triệu thùng một ngày, giảm 120.000 một thùng một ngày so với dự báo được đưa ra tháng trước.
Chủ yếu do các biện pháp hạn chế sản lượng tự nguyện trong quý 2 năm 2024 được gia hạn.